Theo hãng tin Yonhap, quân đội Hàn Quốc và Mỹ đã mở cuộc tập trận chung gần biên giới liên triều.
Cụ thể, các đơn vị của lục quân Hàn Quốc đã tập trận chung với nhóm tác chiến thuộc lữ đoàn Stryker.
Sư đoàn bộ binh số 2 của Mỹ.
Cuộc tập trận Mỹ-Hàn Quốc bắt đầu diễn ra hôm 2 tháng 1 ở thành phố biên giới Paju.
cách Seoul khoảng 30 km về phía bắc, với sự tham gia của nhiều hệ thống vũ khí như xe bọc thép.
Loại có bánh K808 của lục quân Hàn Quốc được gọi là Beko, chiếc xe chiến đấu Stryker.
Cũng như máy bay không người lái trinh sát và tên lửa chống tăng Hyungung.
Khoảng 800 binh sĩ từ lữ đoàn Tiger của Hàn Quốc và lữ đoàn Skyer được triển khai tại đây.
Hồi tháng 11 năm 2022, với tư cách là lực lượng luân phiên đã tham gia các cuộc tập trận cấp tiểu đoàn.
Nhằm tăng cường khả năng tác chiến. Đây là cuộc tập trận đầu tiên giữa hai lực lượng trên.
Hai nước đồng minh đã công bố một số phần của cuộc tập trận.
Tại thao trường Mugeuri gần khu phi quân sự, mục đích của cuộc tập trận là nhằm tăng cường.
Khả năng tác chiến trước các mối đe dọa quân sự của Triều Tiên.